Sự đón tiếp nồng hậu của lãnh đạo và nhân dân Ethiopia, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định Việt Nam luôn coi trọng việc duy trì quan hệ hữu nghị truyền thống và thúc đẩy hợp tác nhiều mặt với Ethiopia, đề nghị Thượng viện Ethiopia.
Sắp xếp, tiềm ẩn nguy cơ tái di cư tự do. Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đánh giá cao những cố gắng của chính quyền Điện Biên trong phát triển kinh tế xã hội, ổn định dân cư, bảo đảm an ninh chính trị vùng trọng yếu biên giới quốc gia, nhất là các vùng có dân di cư tự do. Đồng thời đề nghị Điện Biên tiếp tục tập trung ổn định đời sống người dân vùng di cư tự do, giúp người dân thêm điều kiện phát triển sản xuất.
Với các kiến nghị của tỉnh, Phó Thủ tướng giao các bộ ngành có liên quan phối hợp với tỉnh Điện Biên tiếp tục xem xét, giải quyết, giúp tỉnh hoàn thành mục tiêu ổn định dân di cư tự do.
Sáng nay tại tỉnh Hưng Yên, Bộ Y tế tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc tại 775 điểm cầu, triển khai ứng dụng công nghệ thông tin, kết nối các cơ sở cung ứng thuốc.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì hội nghị.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Phó.
Đam nhấn mạnh, những việc cần làm ngay của ngành y tế đó là triển khai hệ thống đồng bộ y tế cơ sở, tiến tới lập hồ sơ sức khỏe cho người dân và tiến tới bệnh án điện tử, kết nối quản lý toàn bộ hệ thống bán lẻ thuốc.
Theo Phó Thủ tướng, việc quản lý bán thuốc ở nước ta còn lỏng lẻo.
Tỷ lệ kháng kháng sinh ở Việt Nam đang nằm trong top cao của thế giới.
Giá cả các loại thuốc tại các nhà thuốc bán lẻ chưa được quản lý hiệu quả.
Việc đưa phần mềm quản lý vào sử dụng sẽ loại bỏ tất cả các hành vi buôn bán không lành mạnh, sẽ giúp công khai, minh bạch hoạt động mua bán thuốc vì sức khỏe nhân dân.
Phó Thủ tướng yêu cầu cần sự vào cuộc quyết liệt của các cấp, các ngành, của Bộ Y tế để chỉ thị về việc tăng cường quản lý, kết nối các cơ sở cung ứng thuốc của Thủ tướng Chính phủ ngày 23 tháng 8 năm 2018 đi vào cuộc sống.
Cùng với đó là sự đồng lòng quyết liệt của toàn hệ thống chính trị.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết số 20 ngày 25 tháng 10 năm 2017 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.

Tại buổi tiếp, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh bày tỏ niềm vui mừng chào đón các nước sang tham dự chương trình Giao lưu biên cương thắm tình hữu nghị lần thứ ba.
Khẳng định mối quan hệ giữa Việt Nam và các nước là những tình cảm láng giềng, truyền thống tốt đẹp.
Chương trình giao lưu tới đây sẽ là cơ hội để Việt Nam và các nước bạn.
Củng cố tình hữu nghị, gắn bó thủy chung đời đời tốt đẹp.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh cũng mong rằng trong thời gian tới, mối quan hệ giữa Việt Nam và các nước bạn sẽ đi vào chiều sâu.
Phát triển lên một tầm cao mới, đó là quan hệ đa phương, cùng giúp đỡ nhau tiến bộ vì nền hòa bình, ổn định và bền vững trong khu vực.